Bệnh dịch tả lợn châu Phi đã không ngừng gia tăng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Số lợn mắc bệnh và lợn bị tiêu hủy đều gia tăng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đã phối hợp cùng các sở ban ngành.
Tăng cường công tác phòng bệnh, thực hiện quan trắc, giám sát chất lượng môi trường.
Tại một số ô trôn lấp lợn bị bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trong tuần qua, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã phát sinh tăng cao hơn gần 200 hộ.
Cơ sở chăn nuôi, số lợn tiêu hủy cũng nhiều hơn 1.600 con.
Trước tình hình đó, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội tiếp tục tham mưu.
Tổ chức triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp phòng chống khống chế bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Sở cũng phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, các địa phương tập trung tăng cường kiểm tra.
Giám sát chặt chẽ bệnh dịch đến từng hộ chăn nuôi, phát hiện và xử lý sớm, triệt để ngay từ giờ đầu.
Hướng dẫn triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống xử lý bệnh theo quy định.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đã phối hợp cùng Sở Tài nguyên và Môi trường.
Thực hiện công tác quan trắc, giám sát chất lượng môi trường tại một số ổ chôn lấp lợn bị bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Kiểm tra giả soát, bổ sung đầy đủ vật tư hóa chất, phục vụ kịp thời công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục duy trì hoạt động các chốt kiểm dịch động vật tại các đầu mối giao thông ra vào thành phố.
Và tổ kiểm dịch động vật liên ngành lưu động thành phố để thực hiện việc tuần tra kiểm soát vận chuyển động vật.
Sản phẩm động vật lưu thông tại các trục đường giao thông, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.